Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đang dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung Nghị định số 116 năm 2013 của Chính phủ, quy định chi tiết thi hành một số điều của luật phòng chống rửa tiền.
Nghị định 116 đã quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật phòng chống rửa tiền về các biện pháp phòng chống rửa tiền, thu thập, xử lý và chuyển giao thông tin về phòng chống rửa tiền.
Trách nhiệm của các cơ quan nhà nước trong phòng chống rửa tiền và hợp tác quốc tế trong phòng chống rửa tiền.
Dự thảo nghị định bổ sung khoản 5 điều 6, căn cứ kết quả đánh giá rủi ro rửa tiền và tài trợ khủng bố tại đối tượng báo cáo.
Đối tượng báo cáo được áp dụng các biện pháp đơn giản hóa trong việc nhận biết khách hàng đối với những khách hàng được xác định có mức rủi ro rửa tiền hoặc tài trợ khủng bố thấp.